Tổng cục Đường bộ Việt Nam vừa có văn bản đề xuất Bộ Giao thông Vận tải giảm giá dịch vụ sử dụng đường bộ tuyến cao tốc Hà Nội - Hải Phòng.
Trong đó sẽ giảm 30% giá vé hiện tại đang áp dụng cho đối tượng xe tải loại 2 trở lên.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam cho biết, dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến phức tạp.
Thành phố Hà Nội và các địa phương lân cận đã lập các chốt kiểm soát để kiểm soát dịch bệnh.
Dẫn đến ùn tắc cục bộ trên một số tuyến quốc lộ, trong đó có quốc lộ 5.
Để giảm ùn tắc trên quốc lộ 5, đẩy nhanh tốc độ lưu thông hàng hóa, lương thực, thực phẩm thiết yếu.
Góp phần chung tay phòng chống dịch COVID-19 trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam kiến nghị Bộ Giao thông Vận tải chấp thuận giảm giá phí dịch vụ sử dụng đường bộ.
Trên đường ô tô cao tốc Hà Nội - Hải Phòng đối với các phương tiện loại 2, loại 3, loại 4 và loại 5.
Tỷ lệ được Tổng cục Đường bộ Việt Nam đề xuất là giảm 30% giá dịch vụ sử dụng đường bộ hiện đang áp dụng trên đường cao tốc Hà Nội - Hải Phòng.
Thời gian thực hiện giảm giá trong vòng 1 tháng sau khi Bộ Giao thông Vận tải có văn bản chấp thuận việc giảm giá.
Hết thời gian trên, VIDIFI sẽ thu phí dịch vụ sử dụng đường cao tốc Hà Nội - Hải Phòng như mức trước khi thực hiện giảm giá.
Trường hợp dịch bệnh còn diễn biến phức tạp, cần tiếp tục hỗ trợ, Tổng cục sẽ báo cáo Bộ Giao thông Vận tải xem xét, chấp thuận việc gia hạn thời gian giảm giá.